Trong lúc chơi ở lớp học, bé trai 11 tuổi không may bị va chạm mạnh vào tủ đựng tài liệu học tập.
Khiến cửa kính vỡ ra, các mảnh kính cứa vào cổ tay.
Tai nạn sinh hoạt này xảy ra ngày 9 tháng 4.
Ngay lập tức trẻ được cô giáo băng ép, cầm máu và nhanh chóng đưa đến trạm y tế xã.
Cách đó khoảng 100 mét để tiếp tục được sơ cứu.
Trẻ được chuyển tuyến bệnh viện tuyến huyện rồi lên Bệnh viện Nhi Trung ương cùng ngày.
Sau khi thăm khám và tiến hành làm các xét nghiệm,
Các bác sĩ khoa chỉnh hình đã chỉ định phẫu thuật vi phẫu cấp cứu bệnh nhi.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Tuấn Anh, Phó trưởng khoa chỉnh hình Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Thời điểm nhập viện, trẻ được sơ cấp cứu tốt nên vết thương không còn chảy máu.
Tuy nhiên, các ngón bàn tay trái của trẻ không còn cử động được.
Ngay lập tức trẻ được kiểm tra vết thương tại phòng tiểu phẫu.
Sau khi mở băng cấp cứu kiểm tra, vùng cổ tay trái của bệnh nhi phát hiện thấy tình trạng tổn thương rất nghiêm trọng.
Đứt toàn bộ động mạch chủ, đứt thần kinh trụ và thần kinh giữa, đứt gân gấp cổ tay trụ, gân gấp ngón 4 và 5 bàn tay trái.
Nếu không được phẫu thuật kịp thời thì nguy cơ phải cắt bỏ cả bàn tay trái của bệnh nhi là rất lớn.
Vì bàn tay không có máu nuôi dưỡng đủ sẽ dẫn đến hoại tử.
Ekip bác sĩ đã cắt lọc, rửa sạch vết thương, nối động mạch, nối thần kinh và các gân gấp của cánh tay nam sinh 11 tuổi.
Ca phẫu thuật vi phẫu kéo dài 3 giờ, các ngón tay của trẻ hồng ấm trở lại và cử động tương đối tốt.
Dự kiến trẻ có thể được ra viện trong vài ngày tới.
Bác sĩ cho biết, khoảng 4 tuần sau khi ra viện, khi các cân liền, trẻ sẽ được thăm khám và hướng dẫn từ vận động phục hồi chức năng.
để bàn tay trái có thể cử động như bình thường.